Hiệp hội Doanh nghiệp Tp Hcm vừa tổ chức đại hội đại biểu lần thứ 6.
Nhiệm kỳ 2016-2021 với chủ đề.
Hiệp hội Doanh nghiệp thành phố, hội nhập và phát triển bền vững.
Vì cuộc sống, vì cộng đồng, vì an sinh xã hội.
Trong nhiệm kỳ 5, Hiệp hội Doanh nghiệp thành phố đã hướng tới mục đích hoạt động.
Vì lợi ích quốc gia, vì uy tín đối với quốc tế.
Vì quyền lợi chính đáng của doanh nghiệp và vì xã hội cộng đồng.
Trong điều kiện khó khăn và nhiều thách thức.
Song các hội viên đã đoàn kết giúp đỡ, hỗ trợ nhau đạt được những kết quả quan trọng.
Trong sản xuất kinh doanh.
Mạng lưới hội đã được phủ kín trên 24 quận huyện với hơn 9.000 doanh nghiệp hội viên.
Đại hội lần thứ 6 Hội Doanh nghiệp thành phố có ý nghĩa hết sức quan trọng.
Đại hội đã thông qua điều lệ bổ sung sửa đổi và bầu 63 vị vào ban chấp hành.
Năm vị vào ban kiểm tra.
Ngay sau khi họp phiên trù bị, Ban Chấp hành đã họp phiên đầu tiên.
Bầu các chức danh chủ tịch và phó chủ tịch và phân công nhiệm vụ cho các thành viên.